Những ngày gần đây, nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long bước vào vụ thu hoạch lúa đông xuân năm 2000.
Và giá lúa tại nhiều nơi đã bình ổn hoặc tăng nhẹ so với cách đây hơn một tuần.
Là do nhiều đơn vị doanh nghiệp và tiểu thương tập trung đẩy mạnh thu mua.
Theo nông dân thì giá lúa tăng giúp cho những hộ dân chưa thu hoạch lúa có thể bán giá cao hơn.
Trường hợp nông dân đã nhận tiền cọc bán lúa của thương lái cách đây từ 2 đến 3 tuần.
Thì tới thời điểm này, thu hoạch lúa vẫn phải giữ ổn định giá.
Cũng đã có trường hợp doanh nghiệp và tiểu thương hỗ trợ nâng giá lên khoảng 50 đồng một kg cho nông dân.